Bà Hằng đánh thức Huy dậy để chuẩn bị tới trường. Hôm nay, Huy biết đến trường để dự lễ tổng kết năm học, nên bé mặc quần áo đồng phục của trường, tâm trạng rất vui vẻ. Sau khi cho Huy uống hết hộp sữa, bà Hằng còn đút thêm hộp nữa vào ba lô để cháu lên lớp uống lúc giữa buổi. Bà Hằng kể, lúc 6 giờ 13 phút cùng ngày, bà còn gọi cho cô giáo chủ nhiệm nhờ cho Huy vào học lớp cờ vua và tiếng Anh.
Sau đó, hai bà cháu đi bộ tới ngã tư cách phòng trọ khoảng 100 mét để đón xe.
6 giờ 20 phút, xe đưa đón của trường mầm non Hồng Nhung tới.
Do điểm đón bé Huy là xa nhất của hành trình, nên lúc đó trên xe chỉ có tài xế và cô Quỳnh Anh là giáo viên phụ trách đưa đón trẻ.
Thấy xe tới đón, Huy nhanh nhẹn chào cô giáo, tạm biệt bà, theo cô bước lên xe rồi ngồi vị trí quen thuộc ngay sau ghế lái.
Bà Hằng lại bật khóc, đó là hình ảnh cuối cùng tôi thấy cháu.
Cháu rất vui vẻ, con chào bà để đi học, vì cháu biết hôm nay được dự lễ tổng kết, cháu luôn lên xe đầu tiên và chọn vị trí sau ghế lái quen thuộc để ngồi.
Sau khi tiễn cháu lên xe đi học, bà Hằng sửa soạn đồ ra quán bán hàng.
Mọi khi bà vẫn hay check camera ở lớp xem cháu đang làm gì, nhưng hôm qua trường tổ chức lễ tổng kết ngoài sân trường, thế nên không xem được. Chiều.
Ngày 9 tháng 5, bà Hằng gọi cho con trai là Đức Anh đi đón Gia Huy.
Giờ, người cậu tới lớp nhưng không thấy cháu đâu. Hỏi thì cô giáo bảo Huy không đi học.
Bà Hằng nức nở, thấy Đức Anh hốt hoảng gọi điện hỏi, tôi đã gọi cô giáo đưa đón trẻ để xác nhận, đã bản giao cháu sáng nay 29 tháng 5.
Lúc này, cô giáo phụ trách đưa đón vội liên hệ lại với hai cô phụ trách lớp.
Và họ mới ra xe tìm cháu. Cả một ngày trời cháu tôi ở trong chiếc xe kín mít, giữa trời nóng như thế.
Liên quan đến cái chết của bé 5 tuổi bị bỏ quên trên ô tô đưa đón của trường.
Tối 29 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án vô ý làm chết người.
Quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự để điều tra làm rõ vụ án.
Chiều ngày 30 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Phương Quỳnh Anh.
Sinh năm 1986, thôn Phúc Hạ, xã Vũ Phúc, thành phố Thái Bình. Về tội vô ý làm chết người, quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự.
Hiện lãnh đạo công an tỉnh Thái Bình đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình.
Tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.